Một tụ điểm đánh bạc gồm 18 đối tượng trên địa bàn phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an đã thu giữ 3 hột xí ngầu và nhiều bộ bài tây loại 52 lá.
Bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu và hơn 70 triệu đồng tiền mặt tại nơi đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn tạm giữ 15 chiếc xe mô tô, 20 điện thoại di động.
Và số tiền hơn 170 triệu đồng, khám xét trên người các đối tượng.